Một vụ đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá với số tiền lên tới gần 900 triệu đồng vừa bị công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang.
Tại khu vực khóm 2 phường 1 thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thanh Sang.
Trú tại phường 1 thị xã Giá Rai, đang sử dụng điện thoại giao dịch với một số đối tượng để tính tiền cá cược bóng đá.
Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng, cơ quan công an thu giữ hai điện thoại di động, một máy tính bảng và số tiền mặt lên đến 35 triệu đồng.
Tiến hành kiểm tra các dữ liệu tin nhắn và file ghi âm từ điện thoại của Sang thì tổng hợp được số tiền cá cược qua các trận đấu ước tính gần 900 triệu đồng.
Còn tại Bình Phước, Công an thị xã Đồng Xoài cũng vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá với số tiền ghi cá độ hơn 140 triệu đồng.
Từ tin báo của quần chúng nhân dân và qua công tác nắm.
Tình hình, công an thị xã Đồng Xoài đã bất ngờ kiểm tra hành chính nhà Trần Sơn Hạnh tại ấp 3, xã Tân Thành, thị xã Đồng Xoài.
Phát hiện bắt quả tang Hạnh đang tổng hợp các phơi cá cược bóng đá ăn thua bằng tiền trong tin nhắn điện thoại di động và trong sổ ghi phơi cá cược bóng đá.
Tổng số tiền ghi cá cược khoảng 140 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Hạnh khai nhận do biết một đối tượng tên Bảo chưa rõ nhân thân lai lịch có nhận thầu cá độ bóng đá ăn tiền.
nên Hạnh ghi cá độ cho những người chơi để hưởng tiền hoa hồng.
Tăng vật thu giữ tại nơi ở của Hạnh gồm một số giấy tờ, sổ sách, điện thoại di động và một số tăng vật khác phục vụ việc ghi tỷ số và số tiền cá độ các trận đấu bóng đá.
Vâng, có thể thấy là từ đầu mùa giải vô địch bóng đá châu Âu Euro 2016 đến nay.
Thông tin về việc các lực lượng chức năng liên tục triệt phá các tụ điểm cá độ bóng đá trên cả nước được cập nhật.
Không thể phủ nhận những niềm vui mà các trận đấu bóng đá đem lại.
Tuy nhiên thì bên cạnh đó lại có rất nhiều hệ lụy đáng buồn do cá độ bóng đá gây ra.
Đáng chú ý là không chỉ gia tăng về số vụ mà chiêu thức, thủ đoạn của các đối tượng này ngày càng tinh vi hơn.
Liên tiếp các đường dây cá độ bóng đá quy mô lớn vừa bị phát hiện tại miền Trung là minh chứng cụ thể.
Đây là các đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá quy mô lớn vừa bị lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện và bắt giữ.
Kẻ cầm đầu đường dây này đã tổ chức cá cược lưu động cùng các đối tượng khác bắt kèo trận đấu ngay trên ô tô, cá cược từ vài trăm nghìn lên vài triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, tiền cá cược và tiền đánh bạc thể hiện trên mạng tương đương 17 tỷ đồng.
Đáng lưu ý, việc các đối tượng sử dụng điện thoại thông minh để cá độ bóng đá qua mạng là một thủ đoạn mới gây không ít khó khăn cho lực lượng chức năng.
Trên máy tính, lưu trên điện thoại, chỉ cần đối tượng nhấc chuột là có thể xóa toàn bộ dữ liệu. Cho nên cái việc thu thập thông tin tài liệu cũng như là xác định được cái số máy, rồi cái nơi cất giấu các thiết bị điện tử này là rất khó khăn.
Liên tiếp các đường dây cá độ bóng đá quy mô lớn, công nghệ cao bị công an tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện và ngăn chặn.
Tính riêng chưa đầy 2 tháng qua, lực lượng công an đã đấu tranh xử lý 9 vụ với 83 đối tượng.
Với hình thức chia nhỏ các trang mạng, mạng lưới cá độ bóng đá được mở rộng, thu hút ngày càng nhiều người tham gia.
Hoạt động cá độ bóng đá nó diễn ra rất là phức tạp.
Các cái đối tượng tham gia thì nó trải rộng trên một cái diện tích là từ thành phố cho đến nông thôn.
Thời gian tới, không những là triển khai các biện pháp nghiệp vụ mà còn phát động phong trào quần chúng.
Từ những tin báo tố giác tội phạm của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Liên tiếp các đường dây cá độ bóng đá quy mô lớn với các thủ đoạn tinh vi tại các tỉnh miền Trung bị xử lý.
Như đường dây cá độ hàng nghìn tỷ đồng tại Quảng Bình bị phát hiện ngày 21 tháng 6.
Hay đường dây cá độ hơn 10 tỷ đồng.
Vừa bị phanh phui cách đây ít ngày tại Đà Nẵng.
Cho thấy tình hình hoạt động của loại tệ nạn này đang diễn biến khá phức tạp, gây nhiều hệ lụy cho xã hội.
Đó là chưa kể những vụ việc này cũng chỉ là một phần nhỏ trong ma trận cá độ thời điểm hiện nay.
Dùng hung khí để thanh toán lẫn nhau, hai nhóm đối tượng vừa bị công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng bắt giữ.
Do có mâu thuẫn từ trước, 20 giờ tối qua mùng 5 tháng 7.
Nhóm của Trần Hữu Hiệp gồm khoảng 10 đối tượng mang theo hung khí đến quảng trường Lâm.
Viên gây sự với nhóm của Nguyễn Khắc Hùng Cường.
Do đã chuẩn bị từ trước nên hai nhóm đều đã thủ sẵn dao và mã tấu lao vào chém nhau gây thương tích.
Trong đó đối tượng Phạm Hoàng Bảo, trú tại phường 10 thành phố Đà Lạt.
Bị chém gây chấn thương sọ não, hiện đang hôn mê sâu tại bệnh viện.
Sáng nay 6 tháng 7, nhóm của Nguyễn Khắc Hùng Cường đã đến cơ quan công an đầu thú.
Còn nhóm của Hiệp cũng đã được triệu tập lên để điều tra xác minh.
Hiện công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã thu giữ 9 con dao và một tuyếp sắt mà hai nhóm dùng để đánh nhau.
Tiếp theo là thông tin về bắt giữ các đối tượng trộm cắp xe máy tại Tây Ninh và Sơn La.
Công an huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh vừa bắt khẩn cấp hai đối tượng Huỳnh Thanh Danh và Nguyễn Văn Hưng.
Cùng chú tại huyện Long Chữ, huyện Bến Cầu về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận lợi dụng sơ hở của gia đình ông Nguyễn Văn Xuân.
Trú tại cùng địa phương, Hưng và Danh đã dùng kìm phá cửa sau, đột nhập vào nhà bẻ khóa trộm xe máy.
Sau đó chúng mang sang Campuchia bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Được biết Hưng là đối tượng đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Cũng với hành vi trộm cắp xe máy, đối tượng Quảng Văn Tưởng, trú tại huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La vừa bị công an tỉnh bắt giữ.
Trước đó ngày 4 tháng 7, sau khi trộm xe tại huyện Quỳnh Nhai, Quảng Văn Tưởng đã mang ra thành phố Sơn La.
Để cầm cố xe tại một cửa hàng cầm đồ thuộc phường Quyết Thắng.
Tại đây đối tượng đã bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Hiện cơ quan công an đã thu hồi tài sản trao trả cho bị hại và tiếp tục điều tra làm rõ.
Thời gian qua trên địa bàn thành phố Nam Định đã xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản của người dân cũng như là tài sản công cộng.
Với tinh thần kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm, Công an thành phố Nam Định đã triển khai đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, điều tra, khám phá nhanh nhiều vụ án trộm cắp tài sản, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là đối tượng Nguyễn Văn An, chú tại Yên Hồng, Ý Yên, Nam Định, bị bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó ngày 16 tháng 6, lợi dụng đoạn đường vắng vẻ, An đã dùng một đoạn luồng dài.
Bẻ gãy ba khoang hàng rào sắt ngăn cách giữa đường ngang dân sinh với đường dây tàu hỏa.
Khi đang mang số sắt trên đi bán thì An bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, An khai nhận cùng với thủ đoạn tương tự, ngày 8 tháng 6, đối tượng đã bẻ trộm và tiêu thụ thành công hai khoang hàng rào sắt.
Trước đó tại cửa hàng điện thoại Nghị Huệ trên đường Thành Trung, phường Cửa Bắc cũng đã xảy ra một vụ trộm cắp điện thoại.
Lợi dụng lúc nhân viên bán hàng không để ý, đối tượng Trần Thị Thủy, trú tại ngõ 53 Tô Hiến Thành.
Đã nhanh chóng lấy trộm chiếc điện thoại trị giá khoảng 15 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Thông qua các hình ảnh ghi lại được từ camera của cửa hàng, các nhân viên điều tra đã nhanh chóng xác định được danh tính và bắt giữ đối tượng.
Tầm 12 giờ, 11 giờ đến 11 rưỡi 12 giờ trưa thì khách thì lúc ấy chị có qua chị xem muốn đổi sang máy Samsung. Trong lúc đổi thì chị có mua bán lúc ấy thì cho.

Cho khách xem sản phẩm ấy, thì em có để máy điện thoại của em ở trên bàn trải nghiệm Samsung.
Thì trong lúc đấy thì khi mà em mải cài đặt máy cho khách.
Thì lúc đấy sơ hở thì chị đã nhìn thấy cái máy của em để trên bàn.
Chị tầm hơn 12 giờ lúc ấy chị thực hiện cái hành vi mình lấy cắp máy điện thoại của em.
Hầu hết những vụ trộm cắp tài sản xảy ra trong thời gian qua đều có một điểm chung.
Đó là sự sơ hở, mất cảnh giác của chính các nạn nhân.
Chính điều đó đã giúp các đối tượng có thời cơ, điều kiện thực hiện hành vi phạm tội của mình.
Trong thời gian vừa qua thì trên địa bàn thành phố Nam Định xảy ra một số những vụ trộm cắp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố thực hiện rất nhiều biện pháp.
Và đã điều tra làm rõ được một số vụ.
Theo tôi thì nguyên nhân nó có rất nhiều nguyên nhân.
Hiện tại trên địa bàn thành phố có một số đối tượng nghiện lang thang lợi dụng sơ hở để trộm cắp.
Theo tôi thì nguyên nhân thứ hai là nguyên nhân quan trọng nhất là do các chủ tài sản.
Thường là không để ý và sơ hở về cái tài sản của mình.
Việc lực lượng công an thành phố Nam Định quyết liệt đấu tranh, điều tra bắt giữ, xử lý kịp thời các vụ trộm cắp tài sản.
Đã đem lại niềm tin trong quần chúng nhân dân, góp phần giữ vững tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Lực lượng vùng áp thấp nóng phía Tây lại bắt đầu quá trình phát triển chậm về phía đông.
Mưa nhanh chóng giảm xuống diện vài nơi, ngày có nắng trở lại và thời tiết tốt dần lên.
Nên nhiệt độ cũng được dự báo là có xu hướng nhích dần lên từng ngày, cao nhất dao động từ 30 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn.
Các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế và ngày mai mưa rông cũng sẽ nhanh chóng giảm so với ngày hôm nay.
Chỉ còn những cơn mưa rào rải rác tại các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Hà Tĩnh.
Bắt đầu từ ngày mùng 8 cho đến những ngày cuối tuần, toàn khu vực trời khô ráo và có nắng trở lại.
nên nhiệt độ cũng trên đà tăng dần.
Có nơi xuất hiện nắng nóng từ ngày mùng 9 với nhiệt độ cao nhất ngày chạm mức từ 32 đến 35 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, trong 3 ngày tới, trời mây thay đổi, có mưa vài nơi, ngày nắng, có nơi nắng nóng, gió nhẹ.
Nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 32 đến 35 độ.
Về đêm nhiệt độ hạ xuống chỉ còn dao động từ.

Khu vực Tây Nguyên, thời tiết từ ngày mùng 7 đến ngày mùng 9, trời mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối có mưa rào và dông rải rác.
Nhiệt độ ngày đêm phổ biến giao động từ 21 đến 31 độ.
Riêng Đà Lạt nhiệt độ dao động từ 17 đến 24 độ.
Các tỉnh phía Nam cũng có mưa rông nhiều trong những ngày tới.
Mưa tập trung chính tại miền Đông Nam Bộ.
Sau đó từ 3 đến 5 ngày tới, đới gió Tây Nam chỉ hoạt động với cường độ trung bình.
nên về chiều tối khả năng vẫn có mưa rào và dông rải rác.
Ban ngày có nắng, nhiệt độ dao động từ 31 đến 35 độ.